Trước khi trận đấu giữa hai đội tuyển Việt Nam Jordan khởi tranh.
Mời quý vị hãy cùng nhìn lại những lần đối đầu của cả hai trên đấu trường châu lục.
Ở cấp độ đội tuyển quốc gia, Việt Nam và Jordan mới chỉ gặp nhau hai lần.
đều tại vòng loại asian cup hai nghìn mười chín
Trong trận lượt đi, hai đội gặp nhau trên sân vận động Thống Nhất vào tháng 6 năm 2017.
Khi ấy, mặc dù đội tuyển Jordan chơi hay và tạo được nhiều cơ hội rõ rệt nhưng vẫn không thể ghi bàn.
Hai đội kết thúc trận đấu với tỷ số hòa.
Ở trận lượt về diễn ra tại nước bạn vào tháng 3 năm 2018.
Đội tuyển Việt Nam khi ấy với nòng cốt là lứa cầu thủ U23 tài năng vừa lập kỳ tích ở Thường Châu đã vươn lên dẫn trước.
Tuy nhiên, Jordan sau đó đã có bàn gỡ hòa, hai đội tiếp tục bất phân thắng bại.
Tại vòng chung kết Asian Cup năm nay, Jordan vào vòng 1/8 với vị trí đầu bảng.
Trong khi Việt Nam là một trong bốn đội xếp thứ ba có thành tích tốt nhất.
Tuy nhiên trong bóng đá, mọi điều đều có thể xảy.
Ra, người Việt Nam có quyền tin vào sự nỗ lực và tinh thần chiến đấu của đội tuyển nước nhà.
Những điều mà các cầu thủ đã thể hiện rất tốt trong suốt thời gian qua.